Giáng sinh là một trong những ngày lễ lớn của đồng bào theo đạo Thiên Chúa.
Những ngày này thì các giáo xứ đang tất bật để chuẩn bị đón một Giáng sinh an lành.
Với hơn 2.500 hộ đồng bào Công giáo, hơn 12.000 giáo dân tại 30 giáo xứ.
Đồng bào Công giáo huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng đã nỗ lực phát triển kinh tế.
Xây dựng giáo xứ ấm no, hạnh phúc, đời sống của đồng bào Công giáo ngày một được nâng cao.
Không khí mừng đón Giáng sinh đã tràn ngập khắp giáo xứ Đông Côn, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Tại khu vực nhà thờ, cả tuần nay nhiều giáo dân đã tích cực chuẩn bị cho lễ Giáng sinh.
Cùng nhau tham gia trang trí cây thông Noel và chú Tuần Lộc ngộ nghĩnh.
Nhiều hoạt động thiết thực phục vụ trong đêm Giáng sinh được giàn dựng.
Với các ca khúc ca ngợi tình yêu Thiên Chúa và tình yêu con người. Hòa chung với niềm vui Giáng sinh của.
Thế giới nói chung giáo xứ chúng tôi là bà con giáo dân rất là nhiệt tình mà đang hăng say để trang hoàng những phần cuối cùng của những để chuẩn bị đón mừng ngày Chúa Giáng sinh năm 2019 này.
Và khí thế của giáo dân thì nói chung là được sự quan tâm của lãnh đạo cấp trên.
Được cha xứ như thế động viên giáo dân, cho nên là nói chung khí thế của giáo dân ấy là rất nhiệt tình.
Tham gia công tác để xây dựng giáo xứ và hai nữa là trang hoàng cho những ngày lễ sắp tới.
Thực hiện tốt phương châm kính Chúa yêu nước.
Sống tốt đời đẹp đạo.
Những năm qua, đồng bào giáo xứ luôn thực hiện đoàn kết lương giáo, đẩy mạnh lao động sản xuất.
Giảm nghèo, thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Những quy định của địa phương và tích cực tham gia các cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng.
Đời sống văn hóa ở khu dân cư, góp phần xây dựng xứ đạo bình yên, giàu mạnh.
Tại xứ Đông Côn, làng Đông Côn cũng là một trong những làng văn hóa sớm của xã Tiến Minh.
Trong công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Thì bà con giáo dân cũng tích cực ủng hộ cuộc vận động và chung sức xây dựng nông thôn mới.
Đóng góp sức người, công, tiền xây dựng một số tuyến đường của thôn khang trang, sạch đẹp.
Để lễ Noel năm nay diễn ra trang trọng, vui tươi, đoàn kết, tiết kiệm, an toàn.
Thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo lực lượng công an và dân quân coi trọng công tác phòng cháy.
Chữa cháy, vệ sinh môi trường, trật tự an toàn giao thông.
Bảo đảm an ninh trật tự cho buổi lễ.
Tất cả cùng náo nức chờ đón một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.